Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate.
Tại khu đất số 28E Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo là cựu lãnh đạo của tỉnh.
Bốn bị cáo bao gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng là cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Đào Công Thiên, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Và Võ Tấn Thái, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử chỉ có hai bị cáo có mặt là Nguyễn Chiến Thắng và Đào Công Thiên.
Hai bị cáo còn lại có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án Nha Trang Golden Gate.
Bốn bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà thầu dự án, thu hồi đất, thỏa thuận phương án kiến trúc quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất gây thất thoát tài sản của nhà nước là hơn 137 tỷ đồng.
Những hành vi vi phạm của các bị cáo đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa truy tố. Phiên tòa dự kiến sẽ được xét xử trong 8 ngày.
Theo Cục An toàn Thông tin, hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện nhiều hội nhóm cung cấp dịch vụ làm giả biên lai, chuyển khoản nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản ảo để đăng bài quảng cáo về dịch vụ làm giả biên lai chuyển tiền của hàng loạt ngân hàng khác nhau với mức phí chỉ từ 20.000 đồng một lần làm giả.
Mục đích là sử dụng những hình ảnh giả mạo này để chứng minh giao dịch thành công và yêu cầu giao hàng gấp.
Theo các chuyên gia, các ngân hàng đều có hỗ trợ xác thực giao dịch này.
Khách hàng có thể thực hiện ngay trên app ngân hàng đã cung cấp.
Để tránh bị lừa đảo thì các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển khoản, không giao hàng hóa cho bất kỳ ai khi chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng, kể cả khi kẻ gian cung cấp hình ảnh đã chuyển khoản thành công.
Thưa quý vị, vào cuối năm thì nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của người dân tăng cao, các cơ sở kinh doanh, sản xuất chuẩn bị lượng hàng hóa lớn để.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường. Do đó, công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm đã được các ngành chức năng địa phương tăng cường quản lý, siết chặt nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Mới đây, hơn 40 em học sinh ở thành phố Quảng Ngãi nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm do sử dụng sản phẩm thạch trái cây. Trong đó 24 em đã được chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh cấp cứu.
Hơn 6 tấn mỡ động vật chưa qua chế biến có hiện tượng bốc mùi hôi thối, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cũng vừa được công an Hà Nam phát hiện, bắt giữ.
Hai sự việc ở hai địa bàn khác nhau nhưng cùng chung câu chuyện về an toàn thực phẩm. Vào những dịp cuối năm, vấn nạn về lĩnh vực này lại bùng phát một cách mạnh mẽ. Chúng tôi coi như là cũng đôi lúc coi như là mua chúng cái thực phẩm coi như là nó không được đảm bảo.
Đồ nó tươi sống, nó đảm bảo sức khỏe. Dịp cuối năm và gần Tết, các cơ quan quản lý đã tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm những vụ việc vi phạm về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm, nhất là các mặt hàng thực phẩm, đồ uống, bánh mứt kẹo.
Cơ quan chức năng sẵn sàng nhận các cái thông tin từ các người tiêu dùng, từ các doanh nghiệp hoặc các tổ chức khác phản ánh cái việc là có các cái sản phẩm thực phẩm bẩn đang được lưu thông trên thị trường.
Ba tỉnh thành chúng tôi đều có đường dây nóng và khi nhận được thông tin đường dây nóng thì chúng tôi sẽ tiến hành xem xét, nếu đầy đủ thông tin chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm và kịp thời.
Bên cạnh đó, dưới sự giám sát của Tổng cục Quản lý Thị trường, đồng loạt 5 đội quản lý thị trường của thành phố Hà Nội đã đột xuất kiểm tra không chỉ là thực phẩm mà còn nhiều mặt hàng khác như quần áo thời trang tại một số chợ trên địa bàn như Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Các hoạt động trên nằm trong kế hoạch 888 tại các tỉnh, thành phố trọng điểm từ năm 2021 đến nay, hướng đến hoàn thành mục tiêu đến năm 2025 không còn địa bàn bày bán công khai hàng hóa vi phạm về kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Với hành vi vận chuyển khoáng sản là cát trái phép, ông Đỗ Minh Tâm, 40 tuổi, quê ở tỉnh Long An, đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Rạng sáng ngày 10 tháng 12, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phát hiện phương tiện ghe gỗ do ông Đỗ Minh Tâm đang vận chuyển khoảng 5 mét khối cát trái phép tại km số 13 tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tâm không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến, tạm giữ và tiếp tục xác minh, làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 3110 phê duyệt kế hoạch cung cấp điện và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2025.
Để các đơn vị chủ động xây dựng kế hoạch cụ thể đảm bảo cung ứng điện cho nhu cầu phát triển kinh tế xã hội và đời sống của nhân dân.
Dự báo năm 2024, tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu của toàn quốc là 306.259 tỷ kWh.
Trong đó mùa khô là trên 148 tỷ kwh, mùa mưa là gần.

Các nguồn điện than, thủy điện và nguồn điện tua pin khí vẫn đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo cung cấp điện cho hệ thống điện quốc gia năm 2025.
Các nguồn năng lượng tái tạo sẽ tiếp tục được huy động theo nhu cầu phụ tải điện và khả năng hấp phụ của lưới điện.
Các đơn vị phát điện có trách nhiệm chủ động chuẩn bị phát điện.
Bao gồm đảm bảo công suất sẵn sàng của các tổ máy và thu xếp nguồn nhiên liệu sơ cấp như là than, khí, dầu.
Đủ cho phát điện hàng tháng trong năm 2024 với phương án đã được phê duyệt.
Việc cung cấp điện cho sản xuất và sinh hoạt năm 2024 cơ bản sẽ được đảm bảo.
Dự kiến ngành nông nghiệp Việt Nam sẽ đạt từ 5,5 đến 5,6 tỷ đô la Mỹ năm 2023 trong ngành xuất khẩu rau quả.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đây là mức kỷ lục của ngành hàng này từ trước đến nay.
Qua 11 tháng, xuất khẩu rau quả đạt 375 triệu đô la Mỹ, tăng 22,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nâng tổng kim ngạch xuất khẩu qua 11 tháng của ngành hàng này đạt 5,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 70% so với cùng kỳ.
Trung Quốc tiếp tục là thị trường đứng đầu về nhập khẩu rau quả của Việt Nam, chiếm tỷ trọng 66.
Tiếp theo là Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sắp tới Việt Nam và Trung Quốc sẽ ký nghị định thư cho sản phẩm dừa.
Hoa quả đông lạnh và dưa hấu.
Chuyển từ xuất khẩu truyền thống sang xuất khẩu theo nghị định thư.
Khi triển khai được các nghị định thư này sẽ đóng góp thêm vào tăng trưởng xuất khẩu nông sản nói chung và rau quả nói riêng.
Mới đây, Chính phủ đã có yêu cầu về bình ổn giá hàng thiết yếu từ nay cho đến sau Tết Nguyên đán.
Thực hiện chỉ đạo thì các địa phương và kênh phân phối đang triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo nguồn hàng.
Đồng thời giữ giá cả ổn định.
Nhiều doanh nghiệp thậm chí còn tăng cường khuyến mãi, giảm giá để kích thích sức mua.
Nhiều siêu thị, cửa hàng kinh doanh đã kết nối với nhà cung cấp hàng Tết để sớm chủ động các đơn hàng lớn với mức giá tốt.
Đảm bảo cam kết bán hàng giá bình ổn, thậm chí ưu đãi cho các giỏ quà Tết lên đến 25%.
Không chỉ vậy, không ít các đơn vị chuyên bán lẻ đã ký kết các hợp đồng giữ giá nhóm hàng thiết yếu.
Đồng thời tăng cường lượng hàng cung ứng Tết nhiều hơn 20% so với năm 2022.
Nhiều đơn vị cũng đã linh động thiết kế những sản phẩm vừa túi tiền, không quá cầu kỳ.
Mang tính ứng dụng cao.
Để phục vụ người tiêu dùng trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của doanh nghiệp và loạt khuyến mại hấp dẫn.
Thì một số các thành phố lớn như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sức mua dịp cuối năm và Tết năm nay.
Sẽ tăng khoảng 11 đến 13% so với năm trước.
Thưa quý vị, nhu cầu tuyển dụng lao động thời vụ tại thành phố Hà Nội cuối năm đang dần trở nên sôi động.
Nhiều công ty, cửa hàng đưa ra những chính sách, chương trình tuyển dụng hấp dẫn.
Để thu hút được lực lượng lao động.
Tuy nhiên, để kiếm đủ số lượng thì không phải là điều dễ dàng.
Tại Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hà Nội, chị Hứa Thị Lệ có mặt từ rất sớm.
Để tìm kiếm công việc trong thời điểm cuối năm và dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Chị Lệ đang khó khăn tìm kiếm một công việc ổn định.
Vì vậy, tham gia phiên giao dịch việc làm, chị mong muốn có được công việc thời vụ.
Để có thu nhập dịp cuối năm này.
Mong muốn của tôi thì sẽ tìm một công việc ổn định ạ.
Lương trung bình cũng không cần quá cao đâu ạ.
Công việc thì không áp lực quá.
Tại vì cũng là đang là sinh viên đi học ạ.
Nên là mong muốn tìm được một công việc làm có thể giao động được thời gian lịch học.
Sắp tới là thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán, mùa cưới hỏi.
Nên nhu cầu tuyển dụng việc làm bán thời gian tại thành phố Hà Nội là rất lớn.
Đặc biệt là các lĩnh vực dịch vụ nhà hàng, du lịch, kinh doanh ẩm thực, mua sắm.
Logistics giao hàng. Nhiều doanh nghiệp đã đăng tuyển nhân sự hơn 2 tháng trước Tết.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu thị trường sắp tới.
Cái lao động thời vụ thì cái dịp mà cận Tết và sau Tết là cái lực lượng mà rất là quan trọng.
Đối với nhà hàng, bởi vì tại cái thời điểm đấy là cái kinh doanh của nhà hàng rất là cao.
Và đang cần cái sự đóng góp của các bạn thời vụ.
Số lượng mà Golden Gate cần tuyển là khá là nhiều.
Và có những thời điểm mà cao điểm thì lên đến 1.000 lao động trong một tháng.
Đến tầm cuối năm, đến thời điểm hiện tại này.
Thì qua quan sát của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội chúng tôi.
Qua cái việc thu thập cái nhu cầu tuyển dụng của phía doanh nghiệp.
Thì cũng có thể thấy rằng là cái nguồn tuyển dụng cũng đã tăng lên.
Kể cả hai phân khúc, kể cả thị trường lao động bán thời gian và thị trường lao động làm toàn thời gian.
Thì đều có cái xu hướng tăng quay trở lại.
Chúng tôi cũng có phối hợp với các trường đại học cao đẳng trên địa bàn.
Và cũng cung cấp các thông tin về việc làm.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng đã phối hợp với một vài trường.
Tổ chức các phiên giao dịch việc làm bán thời gian.
Và cái lực lượng sinh viên mà tham gia vào tìm kiếm những vị trí việc làm bán thời gian.
Để có thể có thêm cái thu nhập trong cái dịp cuối năm này cũng rất là đông.
Theo đánh giá, nguồn cung lao động thời vụ hiện chưa đáp ứng đủ nhu cầu của các doanh nghiệp.
Trong thời điểm cuối năm.
Do đó, nếu doanh nghiệp đưa ra mức đãi ngộ hấp dẫn sẽ có lợi thế cạnh tranh hơn khi tìm kiếm nhân sự.
Đồng thời, người lao động cũng có nhiều cơ hội, lợi thế hơn khi đăng ký tuyển dụng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, tối 10 tháng 12, tỉnh Cà Mau tổ chức khai mạc Festival Tôm Cà Mau 2022.
Với chủ đề Tự hào thương hiệu Việt. Tham dự sự kiện có Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Lần đầu tiên, Festival Tôm Cà Mau 2023 chính thức khai mạc tại quảng trường Phan Ngọc Hiển, thành phố Cà Mau.
Festival sẽ kéo dài đến hết ngày 13 tháng 12.
Chương trình thu hút sự tham gia của hơn 20 tỉnh thành và hơn 30 đơn vị doanh nghiệp hợp tác xã.
Đến từ Hà Nội, Hải Phòng, Lai Châu, Hà Giang, Ninh Bình, Sơn La, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Gia Lai.
Nam Định, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Bến Tre, An Giang, Đắk Lắc, Long An, Bình Thuận, Tp hcm.
Ban tổ chức cho biết, Festival Tôm gồm nhiều hoạt động tập trung giới thiệu thành tựu tiềm năng của ngành tôm.
Cùng các sản phẩm ô cốt của Cà Mau và các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Festival Tôm cũng là sự kiện để các đơn vị doanh nghiệp gặp gỡ, quảng bá thương hiệu, xúc tiến mở rộng thị trường.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đánh giá cao sáng kiến của tỉnh Cà Mau.
Đã phối hợp với bộ ban ngành và doanh nghiệp tổ chức Festival Tôm Cà Mau.
Và diễn đàn kết nối sản phẩm ô cốt đồng bằng sông Cửu Long hai nghìn hai mươi.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, với sự nỗ lực của toàn đảng, toàn quân, toàn dân.
Năm 2023, GRDP tỉnh Cà Mau ước tăng 7,83% so với cùng kỳ, cao hơn bình quân cả nước.
Để phát triển nông nghiệp hiệu quả và gia tăng giá trị, ngành nông nghiệp nói chung và Cà Mau nói riêng.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh cần tập trung phát triển hệ sinh thái nông nghiệp.
Trong đó có hệ sinh thái ngành tôm, xây dựng kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn trong nông nghiệp.
Góp phần bảo vệ môi trường, giảm phát thải khí nhà kính, khuyến khích khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Và đẩy mạnh chuyển đổi số trong nông nghiệp, đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Liên danh tư vấn gồm Viện Quy hoạch Đô thị và Nông thôn Quốc gia, Viện Quy hoạch miền Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Không gian xanh và công ty NCT vừa có báo cáo đầu kỳ.
Quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2060, gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong báo cáo nêu ra chiến lược phát triển không gian quận, huyện trên địa bàn tp hcm.
Trong đó định hướng tương lai khu Bàn Cờ, quận 3 sẽ tương tự khu Bùi Viện, Phạm Ngũ Lão, quận.
Khu bàn cờ là khu vực có cấu trúc chia ô bàn cờ kết nối tốt với xung quanh.
Đặc biệt, tỷ lệ thương mại dịch vụ trong khu vực khá cao, chiếm đến khoảng 60%.
Hệ thống đường giao thông được chia nhỏ đến từng dãy công trình.
Hệ thống đường hẻm có mặt cắt nhỏ từ 5 đến 7 mét, không có vỉa hè, tốc độ giao thông không cao.
Khu vực xung quanh phố chợ Bàn Cờ giới hạn bởi đường Điện Biên Phủ, Cao Thắng, Nguyễn Thị Minh Khai, Lý Thái Tổ.
Có giá trị đặc biệt cao, cho thấy tiềm năng phát triển giống như phố đi bộ khu vực Phạm Ngũ Lão, Bùi.
Toàn bộ không gian giao thông trong khu vực được coi như một hệ thống không gian quảng trường công cộng.
Có dịch vụ hai bên sẽ tạo thành khu phố chợ rất sầm uất.
Ủy ban Nhân dân quận 3 cho biết đây là đề xuất của liên danh tư vấn.
Đối với khu vực này, hiện quận đang phát triển từng tuyến đường nhỏ, chưa có kế hoạch tổng thể mà đang nghiên cứu thêm.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban nhân dân quận 1 vừa phối hợp ra mắt sản phẩm du lịch đặc trưng năm 2022.
Tour quận 1 sắc màu đêm.
Bốn hoạt động trải nghiệm chính là thưởng thức văn hóa nghệ thuật, tham quan giải trí mua sắm đêm.
Văn hóa ẩm thực, dịch vụ ăn uống về đêm và chăm sóc sức khỏe.
Một quận 1 về đêm hiện đại đầy mới mẻ, những điểm đến và các trải nghiệm quen mà lạ.
Đã đem tới cho du khách nhiều cảm xúc thú vị.
Thành phố Hồ Chí Minh vốn là điểm đến được nhiều du khách trong và ngoài nước ấn tượng vì sự tươi mới tràn đầy năng lượng sống của thành phố.
Tham gia tour, khách tham quan được cảm nhận một quận 1, quận trung tâm của thành phố rất khác biệt về đêm.
Với những nội dung trải nghiệm như tìm hiểu lịch sử hơn 300 năm của thành phố Hồ Chí Minh.
Tham quan căn phòng nơi ở của vị tướng tình báo lỗi lạc Phạm Xuân Ẩn tại khách sạn Continental.
Xem show diễn ảo show tại nhà hát thành phố, thưởng thức ẩm thực tại nhà hàng.
Sau đó tham quan mua sắm tại chợ Bến Thành.
Sinh sống hàng chục năm tại quận 1, thế nhưng nhiều du khách tỏ ra bỡ ngỡ.
Trước khung cảnh lung linh nhộn nhịp của chợ Bến Thành và một số điểm tham quan khác.
Theo đại diện đơn vị khai thác tour quận 1 Sắc Màu Đêm.
Các hoạt động kinh tế đêm của thành phố Hồ Chí Minh rất phong phú.
Tuy nhiên, ngành du lịch chưa có chiến dịch marketing quảng bá bài bản.
Để tạo nên những sản phẩm du lịch mang tính đặc trưng riêng của thành phố.
Sản phẩm du lịch đêm của Thành phố Hồ Chí Minh nó thể hiện cái sự mục đích cho khách hàng thấy được.
Đây là một cái thành phố không ngủ.
Do đó, sau khi kết thúc tour, chúng tôi có những cái gợi ý.
Hoặc cho khách hàng có thể trải nghiệm những cái địa điểm tham quan khác.
Những cái khu vui chơi.
Giải trí khác, những cái dịch vụ thư giãn khác.
Để khách hàng có thể tiếp tục có thể là tận hưởng.
Cái thời gian lưu trú tại Thành phố Hồ Chí Minh sau khi kết thúc tour.
Hiện tour mở bán với mức giá khoảng 1,6 triệu đồng.
Lịch trình bắt đầu từ 17 h 40 kết thúc lúc 22 h.
Tour cũng sẽ tổ chức cho du khách tham quan trụ sở Ủy ban Nhân dân vào thứ Bảy, Chủ nhật tuần cuối cùng của tháng.
Và xem biểu diễn múa rối nước vào các ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Phó Giám đốc Sở Du lịch Tp hcm Lê Trương Hiền Hòa cho biết.
Đêm đầu tiên tổ chức tại quận 1, bởi nơi đây được ví như trái tim thành phố.
Quận 1 là trọng điểm du lịch thành phố Hồ Chí Minh với thế mạnh về cơ sở lưu trú ăn uống.
Trung tâm giải trí mua sắm, chăm sóc sức khỏe, các sự kiện văn hóa thể thao và du lịch.
Nhiều sản phẩm để giới thiệu cho du khách.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh thì cái kế hoạch phát triển kinh tế đêm thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị rất là từ lâu.
Hiện nay thì mỗi quận huyện có một cái sản phẩm du lịch đặc trưng.
Đối với kinh tế đêm thì chúng ta cũng đã chuẩn bị rất là nhiều cái sản phẩm để giới thiệu cho du khách.
Địa bàn quận Nhất thì đã tập trung xây dựng một cái tour mẫu để giới thiệu cho các địa phương khác về cái mô hình kinh tế đêm.
Du khách có thể tham quan từ lúc đầu giờ chiều.
Có thể vừa tham quan ẩm thực, vừa tham quan những cái show diễn, vừa tham quan những cái di tích khác nhau.
Đây là một cái mô hình tôi nghĩ nó sẽ được nhân rộng và trong thời gian tới.
Nó sẽ phát huy cái hiệu quả.
Để giới thiệu cho du khách khi mà đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Các thống kê chỉ ra mức chi tiêu của du khách trong chương trình tour tại một số địa phương.
Có tới 70% là chi tiêu vào các hoạt động du lịch vào ban đêm.
Tour du lịch quận 1 sắc màu đêm, nâng số lượng chương trình du lịch đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh lên 60 chương trình.
Được kỳ vọng sẽ thúc đẩy ngành du lịch nói riêng, kinh tế thành phố nói chung.
Thời gian tới, Sở Du lịch sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xây dựng quy chế đảm bảo an ninh vệ sinh môi trường, rà soát các quy định pháp luật.
Để gia hạn thời gian hoạt động cho các khu vực có hoạt động kinh tế đêm.
Tạo điều kiện cho loại hình này phát triển ngày càng phong phú, đa dạng, tăng mức chi tiêu của du khách.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Kết quả nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng cầu Thủ Thiêm 4.
Theo đó, phương án thiết kế cầu Thủ Thiêm 4 có thể nâng hạ nhịp chính thông thuyền.
Với tỉnh không 45 m. Đây là thiết kế chưa từng có tại Việt Nam.
Cụ thể, theo tờ trình, kết quả nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng cầu Thủ Thiêm 4.
Theo phương thức đối tác công tư cùng với cầu Cần Dừa.
Đây là công trình cầu đặc biệt quan trọng thứ hai trong tháng này.
Được Sở Giao thông Vận tải tp hcm hoàn thiện hồ sơ trình thành phố.
Để triển khai các thủ tục tiếp theo.
Theo Sở Giao thông Vận tải, cầu Thủ Thiêm 4 và phần đường dẫn hai đầu cầu với quy mô 6 làn xe.
Tổng chiều dài tuyến khoảng 2,16 km, phần cầu Thủ Thiêm dài hơn 1,6 km.
Cầu có thiết kế có thể nâng hạ nhịp chính với tỉnh không tối đa 45 m.
Giúp các tàu lớn như tàu khách quốc tế lưu thông trên sông Sài Gòn để vào trung tâm thành phố.
Kiến trúc độc đáo, hài hòa và với kết cấu phù hợp sẽ là điểm nhấn thu hút du lịch.
Tạo thuận lợi cho việc khai thác bến tàu khách quốc tế trên sông Sài Gòn.
Công trình sẽ làm gia tăng hiệu quả kinh tế và mang lại các tiện ích, phúc lợi cho cộng đồng xã hội.
Tác động tích cực đến sự phát triển kinh tế, xã hội thành phố.
Thiết kế cầu Thủ Thiêm 4 có kiểu dáng nhịp chính thông thuyền.
Với kiến trúc nâng hạ nhịp chính mang lại nét độc đáo cho thành phố hiện đại.
Sẽ là điểm nhấn thu hút đông đảo khách du lịch đến tham quan.
Nhằm đảm bảo hoạt động suôn sẻ của tuyến metro số 1.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm sẽ triển khai đào tạo thêm 149 nhân viên.
Cho các nhà ga chuyên phụ trách công tác vé tàu.
Đại diện của Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố Hồ Chí Minh.
Thông báo việc đào tạo nhân sự lái tàu cơ bản đã hoàn thành.
Hiện tại, công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Đã tuyển dụng thành công 291 nhân viên cho nhà ga.
Đồng thời đang tiến hành đào tạo 142 nhân viên nhà ga chịu trách nhiệm về an toàn.
Liên danh tư vấn NJPT đang hỗ trợ đào tạo 19 nhân viên điều hành và 9 quản lý nhà ga.
Dự kiến vào đầu tháng 12, công ty sẽ tiếp tục đào tạo 100.
Chín nhân viên nhà ga phụ trách vé.
Ban quản lý đường sắt đang chủ động quản lý các nhóm công việc một cách hiệu quả.
Kế hoạch cuối năm nay sẽ hoàn thành các công đoạn thi công.
Và trong nửa đầu năm 2024, tập trung vào việc thử nghiệm thiết bị đào tạo nhân sự.
Cũng như thực hiện các hoạt động khai thác thử để đánh giá mức độ an toàn.
Dự kiến sau đó, Cục Đường sắt sẽ thực hiện thẩm định an toàn.
Và hội đồng kiểm tra công tác nghiệm thu trước khi chính thức đưa vào hoạt động thương mại.
Vào đầu tháng 7 năm 2000.
Nhằm đa dạng hóa các sản phẩm du lịch đường thủy và phát huy tiềm năng du lịch.
Sở Du lịch Tp Hcm tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phát triển sản phẩm du lịch đường thủy thành phố.
Giai đoạn 2023-2025. Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Để hưởng ứng tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba, Sở Du lịch đã giới thiệu 17 sản phẩm du lịch đường thủy.
Trong đó, nhóm các sản phẩm du lịch đường thủy thường kỳ gồm 7 tuyến.
Nhóm sản phẩm du lịch đường thủy mới gồm 10 tuyến.
Trong 17 tuyến có 4 tuyến du lịch đường thủy tầm trung xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Dương, Đồng Nai.
Có lộ trình qua sân golf với mục tiêu phục vụ du lịch golf.
Ngoài ra, Sở Du lịch cũng cho biết, theo kế hoạch đến năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ khai thác trên tất cả các tuyến sông Sài Gòn, liên kết với các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tiền Giang, Long An, Bến Tre và các tuyến nội đô.
Qua đó, số lượng khách năm 2023 và.
2024.
Đạt 500.000 lượt trên một năm, doanh thu 300 tỷ đồng trên một năm.
Và tăng khoảng 10% trong những năm tiếp theo.
Trong thời gian vừa qua thì Sở Du lịch cũng đã phối hợp với Sở Giao thông.
Thứ nhất là khảo sát lại tất cả các bến thủy nội địa trên địa bàn của Thành phố Hồ Chí Minh.
Để xác định những cái bến nào có thể nâng cấp đầu tư trở thành bến.
Vừa là bến thủy, vừa bến thủy nội địa, vừa là cái bến có thể khai thác du lịch.
Để đưa vào sử dụng khai thác và trở thành những cái bến du lịch.
Tổ chức các hoạt động du lịch tại các khu vực này để thu hút khách.
Đồng thời nó tạo thêm cái điểm để cho các doanh nghiệp đầu tư bằng đường thủy.
Thì họ có điểm cập tàu nè, cập để đưa đón khách, tạo thêm những cái điểm nhấn.
Và xung quanh đó nó có thể phát triển những cái điểm đến du lịch để mà thu hút khách.
Và có tăng cái sự trải nghiệm cho du khách khi mà đến những cái bến thủy này.
Tại hội nghị.
Các chuyên gia, doanh nghiệp đã cùng nhau đóng góp ý kiến phát triển.
Thêm nhiều sản phẩm du lịch đường thủy trong thời gian tới.
Đặc biệt, việc đề xuất mô hình taxi nước chạy bằng năng lượng sạch.
Cũng là một trong những giải pháp hứa hẹn nhất.
Qua đó sẽ đóng góp vào sự phát triển, tạo nguồn thu ngân sách cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo việc làm, bảo vệ môi trường và phát triển du lịch.
Đồng thời tạo ra phương tiện đi lại mới mẻ cho người dân và du khách.
Có thể nói tự tin rằng là nếu mà đưa được mô hình taxi nước thì và bằng chạy bằng điện.
Thì đó chính là một cái bước tiến trong việc phát triển du lịch trên sông.
Và cụ thể hơn đó là như tôi nói rằng là cái việc mà áp dụng cái mô hình taxi.
Thì nó chủ động được cái hành trình đi.
Cũng như là cái việc là hiện nay đang chính quyền cũng như là sở sở tại.
Đang có các cái chính sách để gia tăng đầu tư, kêu gọi đầu tư.
Cũng như là mở rộng các bến neo.
Thì đó chính là cái mà giúp giải quyết được cái vấn đề là.
Là cái hạ tầng.
Về giao thông cũng như là cái việc là nó phù hợp với cái định hướng kinh tế xanh trong giai đoạn này.
Theo thống kê, thành phố Hồ Chí Minh hiện có mạng lưới giao thông đường thủy khá phát triển.
Với tổng chiều dài có khả năng khai thác giao thông vận tải đường thủy là 913 km, gồm 101 tuyến.
Ngành du lịch thành phố phấn đấu đến năm 2030.
Du lịch đường thủy sẽ trở thành sản phẩm du lịch tạo sự khác biệt của thành phố.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.